Trong hai ngày 26 và 27 tháng 8, các cơ quan chức năng Việt Nam, các cơ quan đại diện Việt Nam tại châu Âu và châu Phi.
Cùng với hãng hàng không quốc gia Việt Nam đã phối hợp với các cơ quan chức năng của các quốc gia liên quan.
Đưa gần 350 công dân Việt Nam về nước.
Các cơ quan đại diện Việt Nam đã chủ động phối hợp hướng dẫn công dân các thủ tục cần thiết.
Yêu cầu cơ quan chức năng sở tại tạo điều kiện thuận lợi cho công dân Việt Nam di chuyển đến nơi tập trung.
Đồng thời cử cán bộ tới sân bay để hỗ trợ trực tiếp công dân hoàn tất các thủ tục trước khi lên máy bay về nước.
Với mục tiêu bảo đảm sức khỏe cho công dân, ngăn ngừa sự lây lan của dịch bệnh.
Hãng hàng không đã thực hiện nghiêm túc các biện pháp về an ninh, an toàn và vệ sinh dịch tễ trong chuyến bay.
Ngay sau khi hạ cánh xuống sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Những người tham gia chuyến bay đã được giám sát y tế và cách ly tập trung theo đúng quy định.
Thời gian tới, việc đưa công dân có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn về nước sẽ được sắp xếp theo nguyện vọng của công dân.
Phù hợp với tình hình dịch bệnh và năng lực cách ly trong nước.